Tai nạn giao thông luôn là vấn đề nhức nhối trong xã hội. Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết hiện trên hệ thống quốc lộ còn 136 điểm đen liên quan đến yếu tố hạ tầng và 161 điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Để giải quyết tình trạng này, rất nhiều giải pháp căn cơ đã được thực hiện. Câu chuyện về những bức tường lốp trên đèo Thung Khe trên quốc lộ 6 đoạn qua địa phận Hòa Bình, Sơn La là một ví dụ.
Đèo Thung Khe qua huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, nằm trên quốc lộ 6, từ lâu đã trở thành nỗi ám ảnh của dân tài xế hay các du khách đường dài khi lên Tây Bắc.
Mặc dù đây là tuyến đường đã được nâng cấp sửa chữa thông thoáng, mặt đường êm thuận hơn. Đoạn dốc chỉ dài 2 km này nhưng được cắm rất nhiều biển báo nguy hiểm và gờ giảm tốc độ.
Tuy nhiên do đèo Thung Khe có nhiều khúc cua gấp lại khuất tầm nhìn, cùng với đó là những làn sương mù dày đặc mỗi khi chiều về.
Nên chứa đựng vô vàn hiểm nguy bất ngờ đối với bất kỳ tay lái nào. Và những bức tường lốp như thế này đã được dựng lên. Trước đây thì có tháng là có tháng xảy 3-4 vụ là có cả chết người rất nhiều rồi. Thì từ sau đó thì có đợt mấy đợt đề xuất thì có làm cái đường phòng hộ đây là.
Mềm theo công nghệ của Hàn Quốc gì đấy, chắc chắn là đỡ hơn thương vong hơn trước nhiều. Vì trước đây nó đâm thẳng vào đá luôn, thì sau nó có lốp thì nó đâm trượt lên trên lốp trên đỡ. Nhưng cái lốp đó không xoay được thôi, nhưng nó đâm trượt thì nó đỡ giảm được cái tốc độ đi tí, nó đỡ va trực tiếp vào đá. Mặc dù được thiết kế đơn giản, nhưng chính những bức tường lốp này đã chứng kiến nhiều vụ tai nạn giao thông và chính nó đã góp phần làm giảm nguy cơ thương vong do tai nạn giao thông.
Khi chúng tôi sử dụng cái tường lốp ô tô cũ và trong đổ cát thì khi xe trong trường hợp mà bị mất phanh thì có thể là rệ vào đấy hoặc là trượt vào đấy một đoạn thì giảm thiểu được cái tai nạn giao thông.
Biến từ cái nặng thành nhẹ hoặc là từ thương vong lớn thành thương vong nhẹ, giảm cái mức độ thương vong đi.
Thì qua sử dụng thì đã cứu được cũng rất là nhiều vụ tai nạn giao thông và đặc biệt cũng không xảy ra chết người.
Thưa quý vị và các bạn, đây là điểm chân dốc của đèo Thông Khe, một địa phận thuộc thị trấn Mai Châu của tỉnh Hòa Bình.
Có thể nói rằng đây là một trong những điểm đen về tai nạn giao thông và hàng ngày thì có hàng trăm hàng ngàn phương tiện.
Ô tô đi qua đây và cũng không ít những phương tiện đã gặp phải tai nạn khi đổ đèo.
Tuy nhiên thì khi có bức tường phòng hộ mềm là bức tường lốp kia thì rõ ràng là vấn đề giảm thiểu về tai nạn giao thông đã được thực hiện.
Rất nhiều các lái xe đã tình nguyện góp những chiếc lốp của mình để có thể xây thêm những bức tường này nối dài hơn để góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.